Liên quan đến vụ việc một cô giáo trường tiểu học Bình Chánh, xã Nhật Chánh, huyện Bến Lức, tỉnh Long An.
Bị một số phụ huynh ép phải quỳ gối xin lỗi tại trường vào ngày 28 tháng 2.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Phùng Xuân Nhạ vừa gửi công văn cho Chủ tịch UBND tỉnh Long An.
Về việc bảo vệ danh dự, uy tín của nhà giáo.
Công văn vào chiều ngày 6 tháng 3 của Bộ Giáo dục và Đào tạo nêu rõ.
Sự việc này tác động xấu tới hoạt động giáo dục của nhà trường.
Làm ảnh hưởng nghiêm trọng lòng tự trọng, danh dự của nhà giáo và truyền thống tôn sư trọng đạo của dân tộc.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị Ủy ban nhân dân tỉnh Long An chỉ đạo rà soát, hoàn thiện và thực hiện.
Nghiêm túc quy tắc ứng xử văn hóa, xây dựng môi trường an toàn, thân thiện, lành mạnh.
Trong các cơ sở giáo dục, đồng thời có các giải pháp bảo vệ danh dự, uy tín của nhà giáo.